Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã nghe tờ trình, báo cáo thuyết minh, báo cáo thẩm tra và thảo luận trực tuyến.
Về việc gia nhập Công ước số 105 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO về xóa bỏ lao động cưỡng bức.
Công ước số 105 về xóa bỏ lao động cưỡng bức là một trong 8 công ước cơ bản của ILO.
Được ILO thông qua vào ngày 25 tháng 6 năm 1999.
Việc gia nhập Công ước số 105 sẽ hỗ trợ việc thực hiện tốt hơn một số công ước khác.
Mà Việt Nam là thành viên, thể hiện cam kết chính trị mạnh mẽ của Việt Nam.
Trong bối cảnh các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới đòi hỏi quốc gia thành viên phải tôn trọng.
Thúc đẩy và thực hiện có hiệu quả các tiêu chuẩn lao động quốc tế cơ bản.
Qua thảo luận, các đại biểu tán thành với báo cáo thuyết minh của Chính phủ về một số công việc cần quan tâm.
Như đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực cho người lao động, người sử dụng lao động, doanh nghiệp.
Các cơ quan, tổ chức có liên quan để phòng chống và xóa bỏ lao động cưỡng bức.
Đại biểu cũng cho rằng cần đặc biệt quan tâm tới việc xây dựng và thực hiện cơ chế kiểm tra.
Giám sát việc triển khai thực hiện các quy định của pháp luật trong lĩnh vực lao động liên quan.
Theo quy định của Công ước số 105.